các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những liều đầu tiên đã được dùng với bệnh nhân mắc Alzheimer giai đoạn đầu hồi năm ngoái.
Tiến sĩ Tanuja Chitnis, người đứng đầu nghiên cứu cho biết.
Nghiên cứu trong lĩnh vực này đã mở ra một hướng đi tiềm năng không chỉ trong điều trị bệnh Alzheimer mà còn cả trong các bệnh khác liên quan đến thần kinh.
Giáo sư Juthan Power, chuyên gia về virus học tế bào tại Viện Y học thực nghiệm Wellcome Wolfson thuộc Đại học Belfast.
Nhận định trong cuộc chiến chống COVID-19, vaccine dạng này có thể là nhân tố thay đổi cuộc chơi.
Khi một vaccine được đưa vào bằng đường mũi.
Chúng tạo ra các kháng thể IgA, cung cấp sự bảo vệ mạnh hơn chống các kháng nguyên.
Cũng như một dạng tế bào T miễn dịch lâu dài đặc biệt, được gọi là các tế bào T ghi nhớ cư trú bên trong tế bào.
Chúng sống trong một tế bào đặc biệt như niêm mạc quanh hệ hô hấp.
Vì các kháng thể IgA và tế bào T đặc biệt trên được tạo ra với một lượng lớn trong tế bào niêm mạc như vách ngăn mũi, đường thở và ruột.
Chúng rất hiệu quả trong việc ngăn chặn virus và các bệnh lây nhiễm khác.
Các kháng thể IgG cũng hiện diện trong tế bào niêm mạc nhưng không đủ tải lượng để ngăn virus xâm nhập vào cơ thể và gây ra sự lây nhiễm.
Quan sát lâm sàng cho thấy hệ miễn dịch được kích hoạt trong mũi và đường thở sẽ ngăn lây nhiễm hiệu quả hơn tại các điểm này.
Những vaccine dạng viên dùng đường uống cũng tạo ra một miễn dịch ở niêm mạc tăng áp, bên cạnh nhiều lợi ích khác.
Một nghiên cứu khác nữa là dùng vaccine dạng viên cho những người sợ kim tiêm.
Nghiên cứu cũng khẳng định rằng dù vẫn có nguy cơ mắc COVID-19.
Nhưng loại vaccine này đã giúp giảm lây nhiễm cho 1 trên 10 người ở Anh.